Cho biết là đến sáng nay, lực lượng chức năng đã mở thông hoàn toàn tuyến đường từ trung tâm xã Trà Leng, huyện Nam Trà My vào thôn 1 của xã, nơi có vụ sạt lở đất làm nhiều người dân bị vùi lấp và bị thương. Hiện lực lượng cứu hộ và cứu nạn đang tiếp tục công tác tìm kiếm bằng các phương tiện kỹ thuật, trong đó có cả chó nghiệp vụ của quân đội tham gia. Theo ông Hồ Quang Bửu, vụ
Lở đất tại xã Trà Leng đã vùi lấp 11 nhà dân với 53 người. Đến 14 giờ ngày 29 tháng 10, các lực lượng cứu hộ đã tiếp cận được hiện trường sạt lở đất tại thôn 1 xã Trà Leng.
Đến mười năm giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã tìm được 33 người và 6 thi thể nạn nhân.
Hiện hơn 100 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Nam gồm lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và công an các địa phương Nam Trà My, Bắc Trà My tiếp tục phối hợp tìm kiếm 14 nạn nhân đang mất tích.
Cũng theo ông Hồ Quang Bửu, còn trong vụ sạt lở đất ở xã Trà Vân, huyện Nam Trà My.
Thì lực lượng cứu hộ tại chỗ đã tìm thấy 12 người bị thương và 8 thi thể nạn nhân.
Các nạn nhân bị thương trong hai vụ sạt lở đất nói trên đã được đưa đến trung tâm y tế huyện để điều trị.
Còn thi thể các nạn nhân được đưa về gia đình để mai táng.
Hiện tại chính quyền huyện Nam Trà My đã đến thăm hỏi và hỗ trợ ban đầu mỗi gia đình có người tử vong 2 triệu đồng.
Sau bão số 9, các tỉnh thành miền Trung tiếp tục có mưa to kéo dài.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với rìa bắc của rãnh áp thấp.
Qua khu vực Trung Trung Bộ và nhiễu động gió đông trên cao.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại nhiều địa phương.
Thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Đêm qua, không khí lạnh tăng cường kết hợp với rìa bắc của rãnh áp thấp qua khu vực Trung Trung Bộ.
Và nhiễu động gió đông trên cao tiếp tục mưa to đến rất to cho khu vực Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
Nên vào sáng nay ở các tỉnh Bắc Bộ dự báo có mưa, mưa rào.
Trời lạnh với nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 18 đến 21 độ.
Vùng núi có nơi dưới 17 độ.
Ở Vịnh Bắc Bộ, ngày và đêm nay có gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Trong 6 giờ qua, lượng mưa tính từ 19 h ngày 29 tháng 10 đến 1 h ngày 30 tháng 10.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
với lượng mưa phổ biến là từ 40 đến 90 mm.
Riêng vùng núi phía Tây Nghệ An có mưa rất to với lượng mưa từ 100 đến 250 mm.
Có nơi lớn hơn như Đô Lương, Nghệ An là 368 mm.
Yên Thượng, Nghệ An là 305 mm.
Thanh Thủy, Nghệ An là 270 mm.
Thanh Hương, Nghệ An là 263 mm.
Từ nay đến ngày 31 tháng 10 ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Có mưa to đến rất to với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm.
Riêng Nghệ An và Hà Tĩnh có nơi trên 300 mm.
Ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 50 đến 150 mm.
có nơi trên 200 mm.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi.
Ngập lụt tại các vùng trũng thấp, các khu đô thị.
Tại các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Bình.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 9.
Tại một số địa phương trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Đã xuất hiện mưa vừa đến mưa to.
kèm theo gió giật mạnh khiến cho nước sông lên nhanh.
Bên cạnh nguy cơ ngập lũ trở lại.
Thì người dân tỉnh Hà Tĩnh.
Còn phải đối mặt với tình trạng sạt lở đất.
Đang diễn biến hết sức phức tạp.
Hiện công tác ứng phó đang được chính quyền địa phương.
Gấp rút triển khai.
Từ đêm qua đến nay.
Những trận mưa lớn liên tục.
Trút xuống địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Lượng mưa đo được dao động từ 500 đến 700 mm.
Người dân vừa dọn nhà xong.
Thì nay nước lũ đã ngập trở lại.
Tại huyện miền núi Hương Sơn.
Nước sông Ngàn Phố đang dâng cao.
Mực nước đo được tại trạm thủy văn Sơn Diệm.
Dưới báo động 1 là 0,22 m.
Chính quyền địa phương.
Buộc phải di rời hàng trăm hộ dân.
Ra khỏi vùng sung yếu.
vùng sạt lở nguy hiểm.
Lúc này các hồ chứa nước Kẻ Gỗ.
Hồ Ngàn Trươi và hai thủy điện Hương Sơn.
Và Hố Hô đồng loạt xả lũ.
Khả năng nước lũ sẽ còn dâng cao trong đêm nay.
Đối với nhà máy thủy điện Hố Hô.
Thì ngay từ đầu.
Mùa mưa bão.
Thì chúng tôi đã làm việc.
Đưa họ vào trong cái ban chỉ huy.
Để có sự phối hợp tốt.
Trong việc vừa vận hành.
Đồng thời có cái phối hợp.
Để người dân được nắm rõ.
Được cái quy trình xả lũ.
Đối với công trình thủy điện.
Cái ban chỉ đạo nhà máy vượt địa phương.
Phải vận hành.
Nó phải đúng cái kịch bản.
Mà cái phương án phòng chống lũ.
Vùng hạ du đã đặt ra.
Và hiện nay chúng tôi đã thông báo đến tất cả người dân.
Trong vùng thông qua tin nhắn.
Thông qua các kênh khác nhau.
Để bà con cập nhật tốt nhất.
Cái tình hình điều tiết xả lũ.
Của các cái nhà máy điện.
Hiện Hà Tĩnh đã cho 80 trường học.
Với gần 28.000 học sinh nghỉ học.
Đến lúc này, người dân đã quá kiệt quệ.
Trước các đợt mưa lũ rồn rập.
Lũ chồng lũ, không biết đến lúc nào.
Bà con mới có thể ổn định lại cuộc sống.
Trong khi đó tại tỉnh Nghệ An.
Mưa lớn kéo dài kết hợp với việc.
Các thủy điện đồng loạt xả lũ.
Đã khiến cho hàng nghìn nhà dân bị ngập sâu trong biển nước.
Và phải sơ tán trong đêm ngày hôm qua.
Trước tình hình đó, công an các đơn vị địa phương.
Của tỉnh Nghệ An đã huy động lực lượng.
Tỏa ra các địa bàn để giúp đỡ người dân.
Tại thành phố Vinh.
Đến sáng nay, mưa lớn đã gây ngập nhiều tuyến phố.
Nước đã vào nhiều nhà dân.
Ở khu vực thượng lưu cầu Nại, khối 2 phường Trường Thi.
Khối 13 phường Bến Thủy.
Dự báo vào ngày hôm nay sẽ tiếp tục mưa to.
Gây ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân và học sinh.
Từ 6 giờ sáng nay, công an thành phố Vinh.
Đã huy động 100% lực lượng cảnh sát giao thông.
Trật tự tỏa ra các tuyến đường.
Giúp đỡ nhân dân trên các tuyến đường bị ngập lụt.
Đặc biệt là nơi xảy ra ủn tắc cao.
Mực nước ngập sâu, các phương tiện giao thông.
Chết máy không thể lưu thông.
Còn tại các huyện Nam Đàn, Thanh Trương, Đô Lương, Con Cuông.
Mưa lớn không dứt và nước từ thượng nguồn.
Đổ về khiến nhiều xóm xã.
Bị ngập, cô lập hoàn toàn.
Một số đoạn đường cũng bị sạt lở.
Đặc biệt, nước lũ đã cuốn trôi một cây cầu.
Ở xã Thanh Sơn, 4 cầu tạm, một cầu tràn.
Ở xã Thanh Mai của huyện Thanh Trương.
Nhiều nhà dân bị ngập sâu phải sơ tán trong đêm.
Các trường học phải thông báo cho học sinh.
Nghỉ học vì nước lũ tràn về.
Cá biệt có trường học ở Thanh Chương.
Nước đã ngập vào trường gần 1 mét.
Do mưa to liên tiếp nhiều giờ liền có nguy cơ.
Gây ra sạt lở đất, huyện Kỳ Sơn.
Tiếp tục sơ tán các hộ dân ở các địa phương.
Nằm trong diện sạt lở núi.
Lực lượng công an đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Nhanh chóng sơ tán các hộ dân nằm trong khu vực.
Sạt lở núi của bản Na Mì, Vàng Phao.
Xốp Phe, xã Mường Tiếp và bản Xốp Phong.
Của xã Mường Ải đến các khu sơ tán.
Tránh trú an toàn.
Công tác dọn dẹp khắc phục hậu quả.
Ổn định cuộc sống sau bão được chính quyền.
Các địa phương đặc biệt coi trọng.
Với tâm thế luôn sẵn sàng, Trung đoàn Cảnh sát.
Cơ động Trung Bộ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát.
Cơ động Bộ Công an đã chủ động phối hợp.
Cùng chính quyền địa phương ở thành phố Đà Nẵng.
Nhanh chóng ra quân thực hiện sớm.
Giúp các em học sinh trên địa bàn thành phố.
Được đi học trở lại. Bằng tinh thần.
Xung kích tình nguyện, các chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Đã hỗ trợ nhiều ngôi trường ở Đà Nẵng.
Đón học sinh trở lại theo đúng kế hoạch.
Trường tiểu học Thái Thị Bôi.
Quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Một ngày sau cơn bão số 9.
Cả sân trường phủ kín cây xanh.
Giờ đây đã trở nên ngổn ngang.
Chờ gốc. Hơn 50 cán bộ.
Chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Trung Bộ đã ngay lập tức bắt tay.
Vào dọn dẹp. Nếu như các cô giáo.
Đảm nhận việc lau chùi, quét dọn.
Phòng học thì các chiến sĩ cảnh sát.
Cơ động lại phụ trách những phần việc.
Nặng nhọc và nguy hiểm hơn.
Như cắt tỉa, thu gom cành cây.
Gãy đổ tại sân trường.
Nhận được cái sự hỗ trợ của cảnh sát.
Cơ động của Bộ Công an.
Rất là kịp thời để chuẩn bị.
Đón học sinh đi học trở lại.
Trong công tác sáng ngày hôm nay như thế là một.
Chưa đến một tiếng đồng hồ mà.
Đã trả lại cái cảnh quan sạch đẹp.
Cho nhà trường.
Tại trường tiểu học Nguyễn Văn Trỗi.
Quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Những cây xanh cổ thụ có từ rất lâu.
Giờ đã bị quật ngã.
Nếu như không kịp dọn dẹp.
Thì khi các em học sinh đến trường.
Với sự hiếu kỳ rất dễ xảy ra những tai nạn nguy hiểm.
Trước yêu cầu đó.
Tiểu đoàn 1, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ.
Đã dành một ngày tập trung lực lượng.
Giúp thầy cô giáo khẩn trương cưa xẻ.
Và dọn dẹp, trả lại mặt bằng.
Cho nhà trường. Trong những ngày tới.
Với tinh thần không ngại khó, ngại khổ thì lực lượng cảnh sát cơ động sẽ tiếp tục đến những địa bàn có thiệt hại nặng nề về bão lũ do cơn bão số 9 gây ra, tiếp tục giúp bà con nhân dân khắc phục hậu quả và ổn định cuộc sống. Đóng chân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ.
Luôn sẵn sàng có mặt kịp thời.
Khi nhân dân gặp nguy hiểm.
Bởi thiên tai bão lũ.
Sự hăng hái nhiệt tình.
Đi bất cứ nơi.
Đâu để cứu giúp.
Hỗ trợ bà con nhân dân.
Đã khiến người dân thêm tin tưởng.
Vào lực lượng công an.
Vào rạng sáng nay.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Bao bì Fusan.
Cụm công nghiệp Lương Điền.
Xã Cẩm Điền.
Huyện Cẩm Giang.
Tỉnh Hải Dương.
Đã xảy ra cháy lớn.
M hai nhà xưởng sản xuất.
Đã bị ngọn lửa bao trùm.
Thiêu dụi nhiều tài sản bên trong.
Vụ cháy xảy ra.
Tại nhà xưởng sản xuất.
Bao bì, giấy và bìa.
Của công ty.
Vào khoảng 1 giờ 30 phút cùng ngày.
Nhận được tin báo.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Đã điều động 7 xe chữa cháy.
Một máy bơm chữa cháy.
Một xe chỉ huy.
Cùng 60 cán bộ chiến sĩ.
Xuống ngay hiện trường.
Tham gia chữa cháy.
Hỗ trợ di chuyển tài sản.
Đến khoảng 4 giờ 30 phút.
Đám cháy cơ bản được khống chế.
Lực lượng chữa cháy.
Đã bảo vệ được gần 1.000 m hai.
Và tài sản thiết bị.
Tại khu vực văn phòng của công ty.
Đồng thời bảo vệ không để cháy lan sang.
Xưởng lân cận khác với diện tích hàng nghìn mét vuông. Công ty trách nhiệm hữu hạn bao bì Fusan thuê khoảng 3.
nhà xưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn vật liệu dày An Dương.
Giám đốc của công ty là người Đài Loan.
Là doanh nghiệp có 100%
Vốn đầu tư của Đài Loan.
Nguyên nhân đang được lực lượng.
Chức năng điều tra.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, nhiều tài sản trong nhà xưởng.
Đã bị hư hỏng.
Thiệt hại tài sản ước tính.
Hàng chục tỷ đồng.
Liên quan đến việc triệt xóa.
Tụ điểm đánh bạc quy mô lớn.
Xảy ra trên địa bàn xã Vinh Phú.
Huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang.
Vào sáng qua, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Giang Thành.
Đã bắt tạm giam hai đối tượng.
Khởi tố cho tại ngoại 6 đối tượng.
Về hành vi tổ chức đánh bạc.
Và xử lý vi phạm hành chính.
Đối với 43 trường hợp.
Về hành vi đánh bạc.
Theo kết quả điều tra.
Trần Quốc Hùng cùng với Nguyễn Văn Quảnh.
Cấu kết với 6 đối tượng khác.
Thường xuyên tổ chức đánh bạc.
Trong đó Hùng là người cầm đầu.
Cùng Quảnh điều hành chiếu bạc.
Và thu tiền sâu. Sau.
sáu đối tượng còn lại
Làm nhiệm vụ quan sát sòng bạc.
Thu tiền thắng thua và canh đường.
Đề phòng sự truy bắt của lực lượng công an.
Xác định đây là tụ điểm đánh bạc.
Có quy mô lớn và thủ đoạn hết sức tinh vi.
Qua thời gian theo dõi nắm tình hình.
vào khoảng mười bốn h ngày mười một tháng mười
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang.
Đã triệt xóa, bắt quả tang 51 đối tượng.
Có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tại nhà của Trần Quốc Hùng.
Ở xã Vĩnh Phú, huyện Giang Thành.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 200 triệu đồng.
Bộ bài tay, một bộ tài xỉu.
Và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Đào Hoài Thương.
Sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại ấp An Thạnh.
Xã An Thạnh, huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre.
Và đối tượng Nguyễn Văn Thể.
sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Lợi.
Xã Thạnh Hải, huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Là đối tượng Trương Đình Toản.
Sinh năm 1999.
Hộ khẩu thường trú tại số 96.
Trên 10 B khu phố 2.
Thị trấn Trợ Lách, huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ.
Xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.